Để đáp ứng yêu cầu chuyên môn và đòi hỏi độ chính xác cao trong chẩn đoán và điều trị bệnh.
Cũng như bắt kịp xu hướng phát triển công nghệ và kỹ thuật của các nước trong khu vực.
Hôm nay hệ thống máy cắt lớp vi tính 512 lát cắt, máy cộng hưởng từ 3.0 và máy chụp mạch số hóa xóa nền.
Được Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức chính thức đưa vào sử dụng.
Hình ảnh sắc nét, độ phân giải cao, thời gian chụp nhanh, cho ra kết quả chính xác.
Đồng thời giúp bệnh nhân hạn chế những tác dụng phụ khi phải sử dụng thuốc cản quang.
Thuốc ổn định huyết áp đối với người có bệnh lý về huyết áp là kết quả đã được kiểm chứng.
Khi bệnh nhân được chẩn đoán nhờ hệ thống máy cắt lớp vi tính 512 lát cắt, máy cộng hưởng từ 3.
Và máy chụp mạch số hóa xóa nền hiện đại vừa được Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức trang bị tại khoa chẩn đoán hình ảnh.
Đây là hệ thống trang bị hiện đại, bước đột phá trong công nghệ y học.
Giúp việc chẩn đoán các bệnh trở nên nhanh chóng, chính xác.
Tạo điều kiện cho người bệnh phát hiện sớm để điều trị kịp thời nhằm bảo vệ sức khỏe một cách tốt nhất.